Kiểm tra liên ngành Bình Định đi kiểm tra thực tế hiện trường vụ phá rừng tự nhiên xảy ra ở khoảnh 7, khoảnh 8, tiểu khu 1, xã An Hưng, huyện An Lão.
Sau khi kiểm tra hiện trường, ông Phan Trọng Hổ, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định cho hay, đây là vụ phá rừng có tính chất nghiêm trọng, diện tích rừng bị phá trên quy mô lớn.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có văn bản đề nghị công an tỉnh vào cuộc điều tra, sớm xác định rõ thủ phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Huyện An Lão đang khẩn trương hoàn thành hồ sơ để khởi tố vụ án, điều tra xử lý nghiêm khắc đối với các cá nhân tổ chức vi phạm.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra làm rõ những vụ việc phá rừng tự nhiên trên địa bàn xã An Hưng, huyện An Lão như thông tin báo chí phản ánh, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo đúng quy định, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Tại cảng quốc tế Long An, xã Tân Lập, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức lễ công bố xuất khẩu lô hàng khoảng 400 tấn thịt gà sạch đầu tiên của Việt Nam sang thị trường Nhật Bản.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Lễ công bố xuất khẩu lô hàng thịt gà đầu tiên của Việt Nam sang thị trường Nhật Bản đánh dấu một sự kiện quan trọng đối với nông nghiệp Việt Nam và chuỗi liên kết bốn nhà gồm Beo Gà, đơn vị cung cấp giống, tập đoàn The House cung cấp thức ăn, tập đoàn Hùng Nhơn, đại diện các trang trại gà đạt chuẩn, Koyu and Unitech, đơn vị thu mua, giết mổ và xuất khẩu.
Chuỗi liên kết này tạo nên một dây chuyền khép kín, sản xuất sản phẩm thịt gà sạch, đạt tiêu chuẩn chất lượng khắt khe của thị trường quốc tế.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường nhấn mạnh, Nhật Bản là thị trường rất khắt khe, lô hàng gà đã chứng minh thực phẩm Việt Nam rất sạch, tốt và giá phù hợp. Sau thịt gà, Việt Nam sẽ xuất khẩu thịt lợn, sữa. Đây là quyết tâm của các bộ ngành và địa phương.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã tổ chức cuộc họp về tình hình an ninh trật tự trạm thu phí 1 quốc lộ 5 trên địa bàn xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 7 tháng 9, tại trạm thu phí số 1 trên quốc lộ 5 xuất hiện tình trạng có nhiều lái xe dùng tiền lẻ mua vé qua trạm thu phí, làm ô tô chết máy, tự chọc thủng lốp để các phương tiện khác không lưu thông được, gây ùn tắc giao thông, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại khu vực trạm thu phí.
Tại cuộc họp, đại diện các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và doanh nghiệp vận tải đề xuất một số giải pháp liên quan đến đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại trạm thu phí.
Số 1 trên quốc lộ 5, Công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục triển khai kế hoạch bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại khu vực trạm thu phí, tập trung thu thập tài liệu, củng cố chứng cứ, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi cố ý gây cản trở, ùn tắc giao thông, gây rối trật tự công cộng tại trạm thu phí.
Là địa phương đầu tiên cả nước tổ chức triển lãm khởi nghiệp sáng tạo.
Techfest Hải Phòng năm 2017 thu hút 27 ý tưởng đến từ 10 doanh nghiệp, 4 cá nhân, nhóm cá nhân, 2 trường học tại Hải Phòng và 7 doanh nghiệp từ các địa phương khác.
Techfest là một trong những sự kiện thường niên lớn nhất dành cho cộng đồng khởi nghiệp, đặc biệt là khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Ở quy mô quốc gia, hàng năm Bộ Khoa học và Công nghệ chủ trì, phối hợp tổ chức với các bộ ngành, các tổ chức chính trị xã hội, hỗ trợ khởi nghiệp tổ chức Techfest Việt Nam.
Tâm điểm của sự kiện là sự tham gia của các quỹ đầu tư, các nhà đầu tư và 29 ý tưởng khởi nghiệp đến từ các địa phương với các gian hàng sản phẩm tiêu biểu trình diễn tại Techfest Hải Phòng 2000.
Diễn ra trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 9, triển lãm khởi nghiệp sáng tạo với nhiều hoạt động phong phú.
Triển lãm tạo lập môi trường thuận lợi để thúc đẩy, hỗ trợ quá trình hình thành và phát triển loại hình doanh nghiệp có khả năng tăng trưởng nhanh dựa trên khai thác tài sản trí tuệ, công nghệ, mô hình kinh doanh mới.
Làm thế nào để tăng sự kết nối giữa doanh nghiệp khởi nghiệp với các quỹ đầu tư, các cơ quan hành chính công có vai trò như thế nào đối với chương trình khởi nghiệp sáng tạo?
Doanh nghiệp khởi nghiệp cần làm gì nếu thất bại?
Đó là những nội dung chính các đại biểu tập trung thảo luận trong hội thảo liên kết xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo vùng đồng bằng sông Hồng do Bộ Khoa học và Công nghệ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đồng tổ chức tại Hải Phòng.
Theo báo cáo của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Các hoạt động khởi nghiệp đổi mới sáng tạo tại Việt Nam tuy mới hình thành nhưng càng ngày càng sôi động.
Năm quốc gia khởi nghiệp 2015, hoạt động của các doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam diễn ra rất sôi động.
Chỉ tính riêng năm thương vụ kêu gọi vốn đầu tư thành công nhất đã có tổng giá trị lên đến hơn 40 triệu đô la Mỹ.
Ý kiến của các chuyên gia tại hội thảo đều cho rằng vốn sẽ không phải là vấn đề đau đầu nhất của doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Nếu doanh nghiệp có ý tưởng tốt, sẽ có nhà đầu tư sẵn sàng tìm đến.
Hội thảo để làm sao mà xây dựng ra được một hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Để hỗ trợ trực tiếp cho các bạn trẻ khi các bạn tham gia vào khởi nghiệp ở góc độ đổi mới sáng tạo.
Vì là chỉ có khởi nghiệp sáng tạo trên nền tảng công nghệ, khởi nghiệp với những cái phát minh ra những cái mới.
Có thể là công nghệ mới, có thể là một cái mô hình nhỏ nhưng mà cái mô hình kinh doanh mới.
Làm sao mà tăng được giá trị, tăng được tính cạnh tranh của các bạn khi các bạn đưa sản phẩm vào thị trường.
Mà thỏa mãn hoặc đáp ứng được cái nhu cầu của một đối tượng hoặc một nhóm đối tượng nào đó trên thị trường.
Xây dựng chính sách khung, tăng cường sự kết nối, trải nghiệm thực tiễn để khởi nghiệp thành công.
Chính là mục tiêu các đơn vị định hướng khởi nghiệp hướng tới.
Tại Hải Phòng, thành phố đã ban hành kế hoạch phê duyệt dự án phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp Hải Phòng.
Đến năm 2020 với mục tiêu hỗ trợ 100 dự án khởi nghiệp sáng tạo.
Trong đó ít nhất 20% kêu gọi vốn đầu tư thành công.
Phát triển 50 doanh nghiệp đổi mới sáng tạo, trong đó có ít nhất 20 doanh nghiệp được công nhận là doanh nghiệp khoa học công nghệ.
Đây là cách làm được các đại biểu đánh giá cao và gợi ý các địa phương nên triển khai theo hướng này.
Để chương trình khởi nghiệp sáng tạo đạt hiệu quả.
Tôi rất mong muốn là các sở khoa học công nghệ của các tỉnh, các thành phố.
Sẽ là người tham mưu tư vấn cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân.
Để ra được các nghị quyết, ra được các quyết định.
Có cái kế hoạch để phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp ở tại địa phương của mình.
Về phía các doanh nghiệp khởi nghiệp, nhiều ý kiến cho rằng.
Cái khó lớn nhất của họ là về vốn.
Các đơn vị tham gia triển lãm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Hải Phòng 2015.
Trong khuôn khổ sự kiện này đều mong muốn sẽ tìm được nhà đầu tư rót vốn.
Để họ đẩy nhanh tốc độ sản phẩm, đáp ứng nhu cầu thị trường.
Theo thống kê của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tại Việt Nam.
Trung bình mỗi năm có khoảng 2.800 trẻ em bị thiệt mạng do đuối nước gây ra.
Để giảm thiểu những mất mát thương tâm này.
Một chiến dịch phòng ngừa rủi ro thiên tai liên quan đến nước cho trẻ em.
Đã được phát động tại thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Nguyên nhân dẫn đến tai nạn đuối nước ở trẻ em phổ biến.
Không chỉ do sự thiếu giám sát, sự chủ quan của người lớn.
Mà chính là do nhiều trẻ em chưa được giáo dục, nhận thức đầy đủ về các mối nguy hiểm.
Và chưa có điều kiện học bơi an toàn, phổ cập những kỹ năng xử lý các tình huống bị đuối nước.

nguyên nhân dẫn đến tai nạn đuối nước ở trẻ em phổ biến các kỹ năng xử lý các tình huống bị đuối nước
Và được thông qua các ý nghĩa của chương trình đối với cộng đồng.
Cũng như là chúng cháu được học tập và được có được nhiều kỹ năng và phát triển tốt hơn trong cuộc sống của mình.
Việc phòng chống đuối nước cho trẻ em đã trở nên cấp bách hơn bao giờ hết.
Và cần sự chung tay của các cấp, các ngành, các gia đình, nhà trường và toàn xã hội.
Đã nhiều năm nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã thực hiện mô hình chuyển đảng viên về tham gia cấp ủy.
Ở các bản địa bàn khó khăn biên giới.
Việc này đã giúp cho các bản biên giới xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.
Đưa được các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với đồng bào.
Đặc biệt nhiều nơi đã từng bước xóa bản trắng về đảng viên, đẩy mạnh công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Đưa kinh tế xã hội vùng biên ngày càng khởi sắc.
Đây là cuộc trao đổi giữa Thiếu.
Tá quân nhân chuyên nghiệp Hồ Ngọc Dương với bí thư chi bộ bản Piêng Luống.
Xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Để chuẩn bị cho dự thảo nghị quyết cho kỳ sinh hoạt tri bộ của bản sắp tới.
Việc trao đổi nội dung để dự thảo nghị quyết phù hợp, sát đúng với tình hình.
Là hoạt động thường xuyên từ khi có đảng viên bộ đội biên phòng về sinh hoạt tại bản.
Họ đi làm rất sớm cho nên là khó tập trung được đảng viên.
Thứ hai nữa mà để định hướng, mình phải định hướng cho được.
Ra được cái nghị quyết chi bộ là phải có sự tham mưu.
Tham mưu đắc lực của anh em biên phòng.
Rồi là để với ra được cái nghị quyết.
Về họ chưa định hướng được cái phương pháp ra được cái nghị quyết chi bộ như thế nào.
Am hiểu địa bàn, gần gũi với nhân dân và tâm huyết với nhiệm vụ.
Các đảng viên là bộ đội biên phòng được tăng cường đã đề xuất nhiều nội dung thiết thực.
Vào nghị quyết của tri bộ các bản trong việc lãnh đạo phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, đưa ra những quyết sách đúng đắn.
Từng bước tháo gỡ khó khăn, xây dựng lại các phong trào của làng bản khó khăn nơi biên giới.
Từ khi có các đồng chí Dương, cán bộ biên phòng.
Tăng cường cơ sở sinh hoạt cùng chi bộ bản Pi Lùng chúng tôi.
Thì đồng chí cũng tham mưu phát triển kinh tế cho bà con nhân dân.
Thứ hai là phòng chống bão lụt nhờ sự phối hợp của đồng chí.
Là tham mưu và làm thế nào để mà kết nạp.
Xây dựng được đảng viên mới và kết nạp cho đồng chí trưởng bản.
Hiện nay Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đang triển khai 60 đồng chí chuyển sinh hoạt Đảng.
Về các tri bộ thôn bản, khu vực biên giới, vùng đồng bào có đạo ở địa bàn ven biển.
Các cán bộ tăng cường đã góp phần tạo chuyển biến tích cực về mọi mặt tại các địa bàn này.
Trong đó chất lượng hoạt động của các tri bộ thôn bản được nâng lên.
Khả năng điều hành của đội ngũ cán bộ, đảng viên từng bước được cải thiện.
Các mặt kinh tế, xã hội, văn hóa, giáo dục được đẩy mạnh.
Đói nghèo lạc hậu từng bước được đẩy lùi.
Các đồng chí cũng đã tham mưu cho chi bộ được củng cố về công tác tổ chức.
Là đầu tiên, và thứ hai thì các đồng chí đó là tham mưu cho chi bộ là xây dựng được cái hệ thống cái bộ quy chế.
Tại vì cái quan trọng nhất là cái quy chế, như là cái bộ quy chế sinh hoạt của chi bộ và định kỳ hàng tháng.
Cái thứ ba là ngoài cái tham mưu về công tác tổ chức công tác xây dựng Đảng.
Thì các đồng chí chiến sĩ biên phòng thì xuống tham gia sinh hoạt chi bộ.
Các đồng chí đó còn tham mưu để công tác trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Phát triển kinh tế xã hội của xóm bản và đưa các chủ trương, các đề án.
Đến với bà con và nhân dân tại các chi bộ.
Với mục tiêu xây dựng hệ thống chính trị các thôn bản vùng biên vững mạnh.
Góp phần thực hiện công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Những đảng viên bộ đội biên phòng tăng cường sẽ tiếp tục luân chuyển.
Về các địa bàn còn khó khăn nơi vùng biên.
Trong phần tiếp theo của chương trình, cần bổ sung quy định cụ thể.
Trong việc xét tặng những danh hiệu trong lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Vũ Bá Phổ, người gìn giữ bản sắc nhạc cụ dân tộc Việt Nam.
Tại thành phố Vũng Tàu, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch vừa tổ chức hội nghị sơ kết.
Công tác triển khai thực hiện nghị định xét tặng danh hiệu nghệ nhân nhân dân.
Nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể.
Nghị định xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Nghị định xét tặng giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Tại hội nghị, các nghệ sĩ, nhà quản lý đã góp ý kiến về những vấn đề còn tồn tại.
Trong quá trình xét tặng các danh hiệu trên ở cơ sở.
Theo đó, những quy định về thời gian được xét phong tặng từ nghệ sĩ ưu tú lên nghệ sĩ nhân dân.
Về sự cần thiết của giá trị thước đo công chúng khi phong nghệ sĩ nhân dân hơn là thành tích huy chương.
Cái thời của tụi tôi mà được phong tặng nghệ sĩ nhân dân cách đây cả gần chục năm á, thì có quy định là sau khi phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú thì phải có 10 năm anh cống hiến sáng tạo những tác phẩm nghệ thuật xuất sắc.
Đạt được nhiều giải thưởng vàng bạc cấp quốc gia chuyên nghiệp.
Lúc đó mới được làm hồ sơ đề nghị xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân.
Thế còn bây giờ thế tức là luật thi đua khen thưởng.
Và cái nghị định 89 của 2014 của chính phủ ban hành.
Thì không có quy định về thời gian xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân nữa.
Cho nên có thể.
hai nghìn mười anh được phong tặng nghệ sĩ ưu tú
Và 2013 anh cũng sẽ được phong tặng nghệ sĩ nhân dân ngay.
Theo cái nghị định 89 thì mà quy định về cái mức.
Cái tiêu chuẩn để xét danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Thì đối với những diễn viên trẻ thì đó là điều kiện thuận lợi.
Nhưng đối với những diễn viên mà lớn tuổi, thâm niên.
Ví dụ như là họ có các nghệ sĩ là khoảng trên 30 năm.
Nhưng mà cái quá trình đòi hỏi cái tiêu chuẩn là phải đạt cái huy chương vàng.
Thì mới phải.
Cái cứng là phải huy chương vàng.
Thì mới đạt được, mới đủ cái tiêu chuẩn xét danh hiệu.
Thế nhưng mà trong cái khi mà đi tham gia các hội diễn.
Thì về cái quy định huy chương trong một vở diễn.
Thì cũng rất là hạn hẹp.
Cho nên là có những nghệ sĩ họ chỉ chưa đủ cái huy chương vàng.
Nhưng họ cũng có đậu huy chương bạc.
Ví dụ như là quy định đổi ra là 4 huy chương bạc.
Thì là hai huy chương vàng.
Nhưng có nghệ sĩ chỉ là 3 huy chương bạc.
Còn thời gian bây giờ thì họ lớn tuổi.
Họ lại truyền đạt lại cho lớp trẻ.
Tức là không còn cơ hội tham gia để có cái huy chương.
Để mà đủ cái tiêu chuẩn xét.
Trên tinh thần cầu thị lắng nghe.
Tiếp thu ý kiến tại hội nghị.
Và sau đợt xét tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú.
Trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể.
Danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú năm 2000.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sẽ tổng hợp, rà soát, báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét.
Có ý kiến chỉ đạo.
Để công tác xét tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú.
Trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể.
Danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Được triển khai thực hiện có hiệu quả.
Góp phần tôn vinh các nghệ nhân có công bảo tồn.
Phát huy những giá trị của di sản văn hóa phi vật thể của đất nước.
Tôn vinh các văn nghệ sĩ có nhiều cống hiến.
Cho nền nghệ thuật nước nhà trong tình hình thực tế hiện nay.
Với hơn 200 nhạc cụ dân tộc được trưng bày và biểu diễn.
Nhạc đường Bá Phổ.
Đang trở thành điểm đến thu hút nhiều khách tham quan.
Khi lần đầu tiên xuất hiện ở huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đây cũng là điểm nhấn trong không gian văn hóa du lịch hành trình.
Về với đất tổ cội nguồn của dân tộc Việt.
Bắt đầu nghiên cứu.
Sưu tầm nhạc cụ dân tộc Việt từ năm một nghìn chín.
Đến nay, kho tàng nhạc cụ dân tộc của nghệ sĩ Bá Phổ.
Đã có hơn 200 loại nhạc cụ khác nhau.
Trong không gian nhỏ của nhạc đường.
Các nhạc cụ với đủ chủng loại, chất liệu.
Được trưng bày hết sức.
Nhiên, gần gũi, tạo cho người xem cảm giác thoải mái và thích thú. Thì tôi phát hiện ra rằng đất nước chúng ta có rất nhiều các cái nhạc cụ dân tộc rất độc đáo, rất quý hiếm. Chính vì.
tạo cho người xem cảm giác thoải mái và thích thú
Sức hấp dẫn mạnh mẽ của nhạc đường Bá Phổ.
Chính là sự đa dạng, độc đáo.
Của các loại nhạc cụ được trưng bày.
Tại đây với nhiều màu sắc khác nhau.
Ở một đẳng cấp cao.
Về kỹ thuật diễn tấu.
Trong số đó có một số nhạc cụ.
Do nhạc sĩ sưu tầm.
Và nhiều loại do nhạc sĩ tự tay.
Nghiên cứu, chế tác.
Nếu như ở bảo tàng.
Nhạc cụ chỉ là hiện vật để trưng bày.
một số loại nhạc cụ
nếu như ở bảo tàng nhạc cụ chỉ là hiện vật để trưng bày

nhạc cụ được thể hiện được biểu diễn
Việc gây dựng nhạc đường Bá Phổ, ngoài mong muốn bảo tồn.

với tất cả sự đam mê và sáng tạo của gia đình nghệ sĩ
với tất cả sự đam mê và sáng tạo của gia đình nghệ sĩ
Câu lạc bộ là nơi sinh hoạt của những người yêu ca hát.
Hết mình vì nghệ thuật chèo.
Hơn 35 năm gắn bó với đoàn nghệ thuật dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Diễn viên Lê Hương Lý.
Đã đem hết tâm sức.
Vào từng câu hát, vai diễn.
Để lại dấu ấn trong lòng công chúng.
Sau khi nghỉ hưu.
Diễn viên Lê Hương Lý.
Đứng ra thành lập câu lạc bộ đàn hát dân ca.
Và trèo tỉnh Tuyên Quang.
Để duy trì phát huy.
Những giá trị từ làn điệu hát trèo.
Cho đến những ca khúc dân ca đằm thắm đi sâu vào lòng người. Chính vì tôi muốn khôi phục lại cái chèo.
cho đến những ca khúc dân ca đầm thắm
đi sâu vào lòng người
Đam mê nghệ thuật chèo để cho cái chèo của Việt Nam.
Của Tuyên Quang nói riêng.
Nó sống lại để truyền dạy.
Cho con cháu sau này muôn đời.
Để nhớ lại cái chèo nó như thế nào.
Đã 6 năm nay.
Ngôi nhà nhỏ này là nơi gặp gỡ.
Của những người yêu trèo, dân ca và nhạc cụ.
Từ khắp các xã phường.
Trên địa bàn tỉnh tụ họp.
Những thành viên yêu chèo cũng lặn lội 40.
km để tham gia.
Rất nhiệt tình vào cuối tuần.
Già có, trẻ có.
Chuyên nghiệp có, không chuyên nghiệp có.
Tất cả đến với câu lạc bộ này.
Để thỏa mãn niềm đam mê.
Với những làn điệu dân ca, làn điệu trèo truyền thống của dân tộc.
làn điệu trèo truyền thống của dân tộc
Các phường ở trên này.
Trên thành phố.
Thì tôi được giải xuất sắc.
Từ đấy trở đi tôi đam mê.
Lòng đam mê nhiệt tình tôi lại càng thích.
Vào đây hơn.
Đi văn nghệ này tôi vui.
Mà tôi cảm thấy trẻ mà yêu đời lắm.
Không chỉ giữ gìn và quảng bá.
Các làn điệu trèo cổ đến với đồng bào.
Các dân tộc trong và ngoài tỉnh Tuyên Quang.
Qua các buổi biểu diễn.
Diễn viên Lê Hương Lý và các thành viên câu lạc bộ.
Còn sáng tác được hơn 30 tác phẩm.
Lấy cảm hứng tình yêu quê hương đất nước.
Ca ngợi Đảng, ca ngợi Bác Hồ.
Cho đến những ca khúc trong đời sống sản xuất.
Luôn luôn gìn giữ.
Cái vốn văn hóa.
Môn nghệ thuật hát chèo.
Và làm một cái câu lạc bộ.
Rất là đoàn kết.
Làm sao để lưu giữ được.
Cái môn nghệ thuật hát chèo.
Của tỉnh Tuyên Quang này.
Một ngày một bền vững.
Với tất cả nhiệt huyết.
Tình yêu với nghệ thuật truyền thống của dân tộc.
Diễn viên Lê Hương Lý.
Cùng những thành viên câu lạc bộ đàn hát dân ca.
Và trèo tỉnh Tuyên Quang.
Đã góp phần không nhỏ.
Trong việc bảo tồn.
Và giúp làn điệu trèo ngân vang mãi.
Khắp núi rừng xứ Tuyên.
Trong phần tin quốc tế.
Tăng cường hợp tác thương mại đầu tư ASEAN Hồng Kông.
Thổ Nhĩ Kỳ chỉ trích EU.
Về việc đàm phán gia nhập khối.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm qua, giới chức Hiệp hội.
Các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Và đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc.
Thông báo hoàn tất đàm phán.
Về một hiệp định thương mại tự do FTA.
Và một thỏa thuận đầu tư liên quan.
Tuyên bố trên được đưa ra.
Tại cuộc tham vấn lần thứ hai.
Giữa các bộ trưởng kinh tế ASEAN Hồng Kông.
Diễn ra tại thành phố Pasay của Philippines.
Quan chức phụ trách các vấn đề phát triển thương mại.
Và kinh tế của Hồng Kông Trung Quốc.
Và Bộ trưởng Thương mại và Công nghiệp Philippines.
Ramon Lopez đã đồng chủ trì sự kiện này.
Giới chức Hồng Kông cho biết.
Hai bên sẽ ký FTA và thỏa thuận đầu tư này.
Vào tháng 11 tới.
Bao gồm trao đổi hàng hóa, dịch vụ, đầu tư.
Hợp tác kinh tế và kỹ thuật.
và các cơ chế giải quyết tranh chấp.
Bên cạnh đó, giới chức Hồng Kông khẳng định.
ASEAN là một đối tác thương mại.
Rất quan trọng của Hồng Kông.
Đứng thứ hai về kim ngạch trao đổi thương mại.
Trong năm ngoái và đứng thứ tư.
Về trao đổi dịch vụ năm hai nghìn mười tám.
Nền kinh tế Hồng Kông được hưởng lợi.
Từ FTA và thỏa thuận đầu tư với ASEAN.
Mở ra cánh cửa tiếp cận thị trường.
Các nước thành viên ASEAN.
Mang lại nhiều cơ hội làm ăn mới.
Và thúc đẩy luồng luân chuyển thương mại đầu tư.
Asean cũng là đối tác lớn thứ sáu.
Về vốn đầu tư trực tiếp vào Hồng Kông.
Với khoảng 71,1 tỷ đô la Mỹ.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ đã chỉ trích.
Liên minh châu Âu EU có một cách tiếp cận.
Không thống nhất và thiếu nghiêm túc.
Đối với các cuộc đàm phán.
Về việc Ankara gia nhập liên minh này.
Phát biểu sau cuộc gặp với các ngoại trưởng EU.
Trong hội nghị đang diễn ra.
Ở thủ đô Tallinn của Estonia.
Bộ trưởng phụ trách các vấn đề Liên minh châu Âu.
Của Thổ Nhĩ Kỳ Omer Celik cho rằng.
Việc các nhà lãnh đạo EU gần đây.
Đề cập việc đình chỉ hoặc chấm dứt.
Các cuộc đàm phán gia nhập EU của Ankara.
Là thiếu nghiêm túc.
Đây không phải trò trẻ con.
Khi họ đề cập việc đình chỉ.
Các cuộc đàm phán gia nhập.
Rồi lại tái khởi động đàm phán.
Trong vòng 6 tháng.
Họ không nên quên rằng.
Họ đang nói chuyện với Thổ Nhĩ Kỳ.
Một quốc gia châu Âu tầm cỡ.
Có vị trí chiến lược.
Và là một nền dân chủ châu Âu.
Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ ra tuyên bố trên.
Trong bối cảnh các nhà lãnh đạo EU.
Tranh cãi xung quanh đề xuất.
Của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Hôm 3 tháng 9 vừa qua.
Rằng EU nên chấm dứt.
Các cuộc đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ.
Bà Merkel cũng nói rằng sẽ thảo luận vấn đề này.
Với các đối tác EU trong cuộc họp thượng đỉnh.
Của khối vào tháng 10 tới.
Các biện pháp trừng phạt tài chính của Mỹ.
Đang góp phần khiến cho tình hình kinh tế.
Vốn chìm sâu trong suy thoái của Venezuela.
Trở nên ngày một khó khăn trầm trọng.
Trước tình hình này.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Thông báo sẽ đàm phán.
Với các chủ trái phiếu chính phủ.
Nhằm giải quyết các khoản nợ nước ngoài.
Trước thời điểm đáo hạn cuối năm nay.
Phát biểu tại Hội đồng lập hiến.
Tổng thống Nicolas Maduro thông báo.
Các chủ sở hữu trái phiếu chính phủ.
Sẽ được mời đến để tham gia.
Các vòng đàm phán trong một vài tuần tới.
Đồng thời muốn thương lượng với các chủ trái phiếu.
Bị ảnh hưởng bởi các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Một trong những nội dung của cuộc thương lượng.
Được cho là có liên quan đến.
Vấn đề tự do tiền tệ.
Và thiết lập hệ thống thanh toán quốc tế.
Các nguồn tin cho biết.
Chủ trái phiếu của Venezuela trên.
Đến từ Mỹ và Canada.
Hiện chính phủ Venezuela và công ty dầu khí quốc gia.
Đang nợ nước ngoài khoảng 4 tỷ usd.
Cả gốc lẫn lãi.
Và sẽ đáo hạn trong năm nay.
Quan hệ giữa Venezuela và Mỹ.
Tiếp tục leo thang căng thẳng.
Sau khi Tổng thống Donald Trump hồi tháng 8.
Ký xác lệnh trừng phạt cứng rắn.
Nhằm vào lĩnh vực dầu mỏ và tài chính của Caracas.
Làm trầm trọng thêm các khó khăn kinh tế.
Cũng như chính trị ở quốc gia Nam Mỹ này.
Phần cuối bản tin là những thông tin quốc tế.
Đáng chú ý khác.
Sau khi càn quét các quần đảo.
Thuộc vùng biển Caribe và Cuba.
khiến ít nhất 19 người thiệt mạng.
Siêu bão Ima đang tiến gần tới bang Florida.
miền đông nam nước Mỹ.
Chính quyền bang đã yêu cầu sơ tán
Triệu người dân, trong khi.
Các lực lượng quân sự và an ninh đã sẵn sàng.
Cho công tác ứng cứu và hỗ trợ bão.
Hiện tâm bão cách biển Miami khoảng
bốn trăm tám mươi năm km về phía đông nam
Trước đó, bão đã đổ bộ vào Cuba.
Và gây ra tình trạng lở đất tại miền trung nước này.
Gây thiệt hại tới 120 triệu đô la Mỹ.
Tại Mỹ và khu vực Caribe.
Cùng với Ima, hai cơn bão khác.
Cũng hình thành ở Đại Tây Dương là.
Katia và Joe cũng tạo ra.
Những mối lo ngại không nhỏ. Tuy vẫn đang ở.
Ngoài khơi Đại Tây Dương, nhưng bão John.
Đã mạnh lên cấp 4. Hiện cơn bão này.
Đang ở vị trí cách quần đảo Lewak.
km về phía đông nam.
Với sức gió 240 km một giờ.
Và đổ bộ vào khu vực phía đông bắc.
Vùng biển Caribe vào sáng nay.
Theo giờ địa phương. Bão Katia.
Được đánh giá là cơn bão cấp 1, cấp nhẹ nhất.
Trong tháng bão của Mỹ và sẽ.
Suy yếu trong ngày tiếp theo.
Mexico đang phải chạy đua với.
Thời gian để tìm kiếm những nạn nhân còn sống.
Trong đống đổ nát sau cơn động đất.
Mạnh nhất trong một thế kỷ qua ở ngoài.
Khơi phía nam quốc gia Bắc Mỹ này.
Theo giới chức địa phương, ít nhất
Người đã thiệt mạng, song con số thực tế.
Có thể lên tới hơn 80 người.
Tổng thống Mexico Pena Nieto.
Đã tuyên bố quốc tang 3 ngày để tưởng nhớ.
Các nạn nhân, đồng thời có chuyến thị sát.
Tới khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Tới thời điểm hiện tại đã ghi nhận trên
Dư chấn, trong đó cao nhất.
Là 6,1 độ Richter và.
Nhiều khả năng sẽ có dư chấn lên đến.
Độ Richter. Cảnh báo sóng thần.
Đã được dỡ bỏ, trong khi công tác cứu hộ.
Và sơ tán người dân tại các khu vực.
Ven biển đang được tiến hành hết sức khẩn trương.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp.
Lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.